Theo phân bổ của Bộ Y tế, trong đợt này, Đà Nẵng đã tiếp nhận 32.200 liều vaccine AstraZeneca.
Theo đó, thành phố đã nhanh chóng triển khai tiêm mũi 1 cho người lao động và các nhóm đối tượng ưu tiên.
Cụ thể, đợt này Đà Nẵng tiến hành tiêm ngừa Covid-19 cho 32.200 người lao động là công nhân tại khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp, lao động tại các công trình trọng điểm của thành phố, người cung cấp dịch vụ vận tải.
Dược sĩ làm việc tại các quầy thuốc, các chức sắc tôn giáo và hơn 14.000 giáo viên, giảng viên, cán bộ.
Tại các trường thuộc sở, quận, huyện và Đại học Đà Nẵng quản lý.
cụ thể đợt này đà nẵng tiến hành tiêm ngừa covid mười chín cho ba mươi hai hai trăm linh người lao động là công nhân tại khu công nghiệp
cầm công nghiệp lao động tại các quầy thuốc giảng viên cán bộ tại các trường thuộc sở quận huyện và đại học đà nẵng quản lý
Khoảng cách để mà giữ cái phòng chống dịch, khoảng cách 5K, và tất cả những người mà thực hiện đến tiêm thì cũng đều thực hiện đúng cái quy trình 5K. Và hiện tại của Hòa Vang là bố trí được 6 bàn, cũng đảm bảo được cái quy trình phòng chống dịch.
Cả các anh chị em, tất cả các đồng nghiệp mà thực hiện cái ekip team á, và từ cái khâu tiếp đón, hướng dẫn, khai báo y tế cho đến cái khâu mà trả giấy xác nhận thì cũng là làm việc hết tốc độ mà phối hợp một cách nhịp nhàng thì để đảm bảo được cái tiến độ và đảm bảo được cái quy trình phòng chống dịch do Sở Y tế quy định.
Theo thống kê, đến nay Đà Nẵng đã tiêm hơn 229.000 liều vaccine ngừa Covid-19, trong đó khoảng 175.000 người.
Đã tiêm mũi một và gần 54 người tiêm đủ hai mũi.
Hiện Đà Nẵng đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine, đặc biệt là cho người lao động để tạo miễn dịch cộng đồng, nhanh chóng khôi phục phát triển kinh tế.